Sau khi truyền hình nhân dân thông tin về việc nhà máy luyện quặng Antimon xả khói làm chết lúa và ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Ở thôn Bản Dạ và thôn Nà Xé, xã Bình An, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang. Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Tuyên Quang.
Đã cử đoàn kiểm tra cùng chính quyền huyện Lâm Bình tiến hành kiểm tra nhà máy luyện quặng Antimon Bảo Âu thuộc công ty cổ phần khoáng sản Bảo Âu.
Tại thời điểm kiểm tra, nhà máy đang hoạt động một dây chuyền sản xuất. Khi tiến hành đo kiểm tra thực tế, các thành phần môi trường của khí thải.
Tại các vị trí đầu vào hệ thống lọc bụi, đầu nối sau hệ thống lọc khí, trước tháp xử lý khí thải và vị trí xả của ống khói cho thấy chỉ số hydro H2S vượt 8 lần so với quy chuẩn cho phép.
Trong khi đó, nhà máy chưa xuất trình được quy trình công nghệ luyện quặng Atimon theo thành phần quặng đưa vào sản xuất.
Chưa có cán bộ theo dõi sổ sách ghi chép, quy trình xuất nhập hóa chất vận hành, khu vực xử lý khí thải.
Đoàn kiểm tra đã yêu cầu công ty cổ phần khoáng sản Bảo Âu tạm dừng sản xuất để khắc phục hệ thống xử lý khí thải của nhà máy.
Và chỉ được hoạt động trở lại sau khi các thông số về môi trường không khí đạt quy chuẩn.
Hiện chính quyền xã Bình Anh và nhà máy luyện quặng Atimon, Bảo Âu đang tiến hành việc thống kê diện tích lúa và hoa màu của người dân bị ảnh hưởng.
Báo cáo cơ quan chức năng để có biện pháp xử lý.